Chứng như ù tai và đau tức ngực do sức ép của vụ nổ. Cùng với công tác khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành lấy lời khai với những hành khách trên xe.
Danh tính một trong hai nạn nhân tử vong được xác định là anh Dương Văn Trung, sinh năm 1989, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Danh tính nạn nhân tử vong còn lại đang được xác minh làm rõ.